Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt các đại biểu.
Về tham dự Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ tư năm 2000.
Năm thanh niên về tham dự đại hội lần này là những tấm gương điển hình trong việc học tập.
và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, không ngừng rèn luyện vươn lên.
Và đạt những kết quả xuất sắc trong học tập, lao động và sáng tạo.
Gửi lời chúc mừng thân ái đến tất cả thanh niên tiêu biểu, biểu dương những ý kiến đóng góp xác đáng của thế hệ trẻ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trước yêu cầu ngày càng lớn trong sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Các đại biểu thanh niên tiên tiến cần tiếp tục ra sức học tập, lao động, rèn luyện hơn nữa để ngày càng tiến bộ.
Thể hiện tình yêu Tổ quốc bằng những việc làm cụ thể.
Đặc biệt, cần coi phong trào tuổi trẻ học tập và làm theo lời Bác là việc làm thường xuyên và liên tục.
Để tuổi trẻ luôn là lực lượng xung kích tiên phong của cách mạng.
Cần nhận thức ngày càng sâu sắc hơn những nội dung cơ bản và giá trị to lớn của đạo đức, phong cách, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Làm cho tư tưởng, đạo đức, phong cách của người thật sự trở thành nền tảng tinh thần vững chắc.
Xây dựng hệ giá trị văn hóa và chuẩn mực của thanh niên thời đại mới.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Dành thời gian đối thoại với các ý kiến đề xuất của các thanh niên tiêu biểu.
Khẳng định hiệu quả của việc đưa cán bộ trí thức trẻ về cơ sở.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ban Bí thư Trung ương Đoàn tiếp tục nghiên cứu để tham mưu các chính sách làm động lực cho các cán bộ tri thức trẻ phấn đấu.
Về vấn đề khởi nghiệp, cho rằng Đảng và Nhà nước đã rất quan tâm, đưa ra khá đầy đủ chính sách để hỗ trợ các đơn vị khởi nghiệp.
Nhưng Chủ tịch Quốc hội cũng thừa nhận việc đưa các chính sách vào thực tiễn.
Việc tiếp cận chính sách còn có khoảng cách, còn gặp nhiều khó khăn. Điều này rất cần được quan tâm thúc đẩy.
Tất cả những cái gì khó khăn vướng mắc trong cái thực hiện cái chủ đề khởi nghiệp của thanh niên.
Thì Ban Bí thư Trung ương Đoàn là phản ảnh.
Cũng đề nghị các đồng chí cũng, tôi cũng ít có thấy Trung ương Đoàn có những cái báo cáo phản ảnh.
Với Ủy ban Thường vụ Quốc hội về luật thanh niên nó vướng cái gì?
Về các cái phong trào của thanh niên nó vướng cái luật gì?
Cần bổ sung cái điều gì, khoản gì, quy định gì trong hệ thống pháp luật.
Để cho cái việc lập nghiệp của thanh niên là nó tốt hơn.
Thì các đồng chí chú ý chỗ này.
Đánh giá rất cao cách nhìn nhận sâu sắc của các bạn trẻ trong khởi nghiệp.
Khi cho rằng con đường vào đại học không phải là con đường duy nhất để thành công.
Và đóng góp nhiều nhất cho.
Đất nước mà quan trọng là ý chí, nghị lực và sự sáng tạo của mỗi thanh niên.
Chủ tịch Quốc hội coi đây là yếu tố quan trọng để xây dựng thế hệ thanh niên.
Thời kỳ mới, có tâm trong, trí sáng, hoài bão lớn.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý các cơ sở đoàn cần tăng cường giáo dục cho thanh niên.
Về ý thức cảnh giác cách mạng, tích cực tham gia xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng thế hệ thanh niên.
Giàu lòng yêu nước, có bản lĩnh chính trị, ý thức chấp hành pháp luật.
Có trí thức, sức khỏe, kỹ năng xã hội, năng lực chuyên môn.
Làm chủ khoa học công nghệ hiện đại, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.